Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chỉ trong vòng hơn một tháng, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang liên tục xảy ra 3 vụ giết người cướp của với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tất cả những nạn nhân trong ba vụ án đều tử vong do nhiều nhát dao đâm. Điều đó chứng tỏ đối tượng gây án rất manh động và ra tay tàn độc.
Điều này đã khiến người dân trên địa bàn tỉnh Tiền Giang và các vùng lân cận vô cùng hoang mang, lo sợ.
Của quần chúng nhân dân, công an thành phố Mỹ Tho đã tổ chức bảo vệ hiện trường.
Nhận định đây là vụ án mạng có tính chất nghiêm trọng.
Công an thành phố Mỹ Tho đã báo cáo công an tỉnh Tiền Giang xin hỗ trợ điều tra.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát điều tra phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Tiền Giang xuống hiện trường ngay trong đêm.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy Trần Trung Hoàng, sinh năm 1969, ở ấp 4, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Trên người nạn nhân có tổng cộng 15 vết đâm từ một vật sắc nhọn.
Nạn nhân tử vong được xác định từ 6 đến 8 tiếng đồng hồ do 15 vết đâm, chủ yếu là vào những chỗ hiểm như yết hầu, gáy, tai.
Khám nghiệm hiện trường xung quanh ngoài đôi dép tông được người nhà xác định là của nạn nhân.
Công an không phát hiện thêm dấu vết nào khả nghi.

Cơ quan chức năng nhận được thông tin từ gia đình của anh Lê Hoàng Thanh, sinh năm 1981, ở ấp Giáp Nước, xã Mỹ Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Gia đình cho biết anh Thanh bị giết do trên người có nhiều vết dao đâm, được đưa đi cấp cứu, nhưng anh Thanh được xác định đã tử vong trước đó.
Anh Thanh làm nghề xe ôm, đêm 15, rạng sáng ngày 16, anh chạy xe ôm chở khách trên chiếc quay do Trung Quốc sản xuất.
Tại vị trí anh Thanh được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu, không tìm thấy xe và ví tiền của anh. Vụ án xảy ra của cái anh Thanh thì chúng tôi chỉ phát hiện một con dao nằm ở trên cái bãi ruộng, thì cái ruộng này nó rất là nước. Thì bằng các phương tiện nghiệp vụ chúng tôi để mà tiến hành để phát hiện những dấu vết đặc biệt, nhưng mà qua quan sát và tìm rất là tỉ mỉ thì không phát hiện dấu vết nào đặc biệt để phục vụ cho.
Đặc biệt là cũng trong vụ án này thì đối tượng cũng không để lại một cái dấu vết vật chứng gì khác có liên quan đối tượng để phục vụ cho công tác truy nguyên đối tượng theo dấu vết nóng.
Chỉ 3 ngày sau đó, tức là vào ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Cơ quan công an lại nhận được tin báo.
Phát hiện một xác người đàn ông tử vong với những đặc điểm tương tự như hai vụ trước.
Trên địa bàn thuộc ấp Long Thạnh, xã Long Bình Điền, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Nạn nhân được xác định là anh Trần Văn Lâm, sinh năm 1972, ở ấp 1, xã Đào Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Anh Lâm cũng hành nghề xe ôm, bị sát hại trong đêm.
Người nhà cho biết anh chạy xe ôm từ chiều hôm trước thì sáng nay nhận được tin báo.
Trên người nạn nhân có tổng cộng 13 vết đâm bằng một vật sắc nhọn giống như dao.
Có nhiều vết đâm vào chỗ hiểm.
Như tai, gáy và yết hầu.
Đây chính là nguyên nhân khiến cho nạn nhân tử vong.
Tại hiện trường không tìm thấy xe và ví tiền của nạn nhân.
Hung thủ manh động, ra tay rất tàn độc.
Nạn nhân chúng nhắm đến chủ yếu là những người hành nghề xe ôm, khiến cho dư luận hoang mang, lo sợ.
Đặc biệt là những gia đình có người thân đang làm nghề xe ôm trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Không thể để kẻ giết người cướp của tiếp tục ra tay.
Lực lượng công an quyết truy tìm hung thủ đến cùng, ngăn chặn những cái chết thương tâm có thể xảy ra.
Ở cả ba vụ án, nạn nhân đều là những người đàn ông khỏe mạnh.
Hung thủ chỉ có thể ra tay sát hại khi các nạn nhân không đề phòng, bị bất ngờ.
Ở cả ba nạn nhân, vị trí bị đâm đều là những chỗ nguy hiểm như yết hầu, tai và đằng sau gáy, mạng sườn.
Đó là những vị trí chỉ cần một cú đâm đã có thể lấy đi mạng sống của một con người.
Các nạn nhân trước khi ra khỏi nhà đều mang theo tài sản là ví tiền, điện thoại di động và xe gắn máy.
Tuy nhiên, tại hiện trường cả ba vụ án thì những tài sản này đều không được tìm thấy.
Đặc biệt, hai vụ án sau, nạn nhân đều hành nghề xe ôm.
đặc biệt hai vụ án sau nạn nhân đều hành nghệ xe ôm
Tương đối giống nhau. Lựa nơi có không gian, thời gian và vị trí thích hợp để điều nạn nhân đến và thực hiện rất là nhanh chóng.
Trong đó chúng sử dụng một loại hung khí và đâm nạn nhân nhiều nhát cùng một lúc.
Cái thứ hai là trong ba nạn nhân chết thì qua kết quả các dấu vết để lại trên người tử thi.
Chúng tôi có thể khẳng định rằng một loại hung khí gây nên.
Và đây là một cái loại hung khí rất là đặc biệt.
Dạng dao nhỏ, gọn, lưỡi sắc và nhọn, đâm liên tục nhiều nhát.
Và là làm cho nạn nhân tê liệt và chết nhanh trong tức khắc.
Từ những kết luận của bộ phận pháp y và qua phân tích những thông tin thu thập được.
Ban chuyên án đã đưa ra một số nhận định.
Ở vụ đầu tiên, hiện trường hầu như không có dấu vết cũng như nhân chứng.
Nạn nhân lại là người có quan hệ xã hội phức tạp.
Nên cơ quan chức năng khó trong công tác khoanh vùng nghi phạm.
Tuy nhiên, đến vụ thứ hai và vụ thứ ba, hai nạn nhân đều hành nghề xe ôm.
Từ đó, ban chuyên án thống nhất đi đến kết luận hung thủ sát hại các nạn nhân.
Là để cướp của với thủ đoạn lợi dụng đêm tối.
Thuê xe ôm đến đoạn đường vắng rồi ra tay sát hại.
Kiểm tra lại hiện trường cả ba vụ án.
Nơi hung thủ ra tay để sát hại các nạn nhân.
Cơ quan điều tra nhận thấy các địa điểm này đều ở các khu đường vắng vẻ, hẻo lánh.
Xung quanh là cánh đồng mênh mông, cách xa nhà của nạn nhân và ít người qua lại.
Tại khu vực thứ ba là anh Lâm thường đứng đợi đón khách.
Một nhân chứng đã cho biết đêm nạn nhân bị giết hôm ấy đã là 10 giờ đêm, có một khách đến thuê xe về chợ gạo.
Vì đã muộn nên trước khi chở khách đi, anh Lâm có đến nói nhỏ với mọi người rằng mấy hôm trước nghe người ta nói có vụ giết xe ôm rồi cướp của và nhờ mọi người nhìn kỹ khách để nhận dạng.

Theo mô tả của nhân chứng thì vị khách đó là nam giới trên 20 tuổi, cao khoảng 1m7, dáng người mập mạp.
Tuy nhiên, người này đội mũ sụp xuống nên không rõ mặt.
Đây là thông tin vô cùng quan trọng giúp cơ quan điều tra khoanh vùng đối tượng, ra soát lại số đối tượng nghi vấn.
Ban chuyên án thấy nổi lên đối tượng Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1994, không nghề nghiệp.
Ở ấp Long Thạch, xã Long Thạnh, Bình Điền, Chợ Gạo, Tiền Giang.
Có đặc điểm bề ngoài giống như từ lời của nhân chứng.
Điểm đáng chú ý là thời gian gần đây, Nam ăn tiêu phung phí.
Trong khi gia cảnh lại rất nghèo, bản thân lại không có công ăn việc làm.
Rõ ràng Nam đang có dấu hiệu bất minh về tài sản.
sau khi phân tích về những dấu hiệu khả nghi của đối tượng cơ quan công an lập tức triệu tạp nam
Công an lập tức triệu tập Nam.
Tuy nhiên, đối tượng đã trốn khỏi địa phương.
Gia đình không ai biết Nam đi đâu.
Gia đình Nam đã phối hợp cùng với cơ quan điều tra.
Cung cấp một số địa chỉ nghi là Nam có thể lui tới.
Tại thời điểm là xác minh thì tên Nam này không có mặt ở địa phương.
Và tên Nam này đã bỏ địa phương đi từ lâu.
Hiện nay Nam làm gì, ở đâu thì địa phương không biết.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã xác định.
Nam có mối quan hệ ở Ninh Thuận.
Cụ thể là có một bạn gái ở huyện Ninh Sơn của tỉnh Ninh Thuận.
Do vậy và những ban chuyên án nhận định là có khả năng là tên Nam hiện nay là đang ở Ninh Thuận.
Do vậy ban chuyên án đã cử một tổ công tác.
Ra phối hợp với công an tỉnh Ninh Thuận để là xác minh truy bắt tên Nam.
Khi nhận được phân công của giám đốc cũng như là ban chỉ huy của chuyên án.
Thì tôi trực tiếp làm điều tra viên.
Vạch kế hoạch tức tốc lên đường ra Ninh Thuận.
Ra ngoài thì mình cũng phối hợp với PC45 Ninh Thuận, Công an huyện Ninh Sơn.
Thủy là bạn gái của Nam.
Trà nam xuất hiện thì mình phục 3 ngày.
Đến 8 giờ ngày 25 tháng 10.
24 thì Nam xuất hiện tại quán cà phê Suối Đá chỗ khu phố 7 thị trấn Ninh Sơn.
Kế hoạch lập ra như sau.
Đội trinh sát được cử đi Ninh Thuận.
Phối hợp với công an Ninh Thuận.
Áp sát theo dõi quanh khu nhà bạn gái đối tượng.
Đồng thời theo dõi sát sao mọi hành vi của bạn gái Nam.
Để từ đó lần tìm dấu vết của hắn.
Sau nhiều ngày theo dõi bạn gái của Nam.
Đến ngày 26 tháng 10 năm 2014.
Các trinh sát phát hiện bạn gái Nam.
Ngồi uống nước tại khu phố số 7.
Thị trấn Tân Sơn, Ninh Sơn.
Và có vẻ như đang chờ đợi ai đó.
Khoảng 15 phút sau, Nam xuất hiện.
Đợi cho Nam ngồi tại chỗ.
Các trinh sát tiến hành mời Nam về làm việc.
Thì ngay lập tức Nam bỏ chạy hòng tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra.
Khi được hỏi tại sao lại chạy trốn.
Thì Nguyễn Hoài Nam không trả lời được.
Và cũng không khai báo gì cả.
Cho đến khi các điều tra viên đưa ra tình tiết.
Chiếc điện thoại iPhone 5s.
Mà bạn gái của Nam đang dùng.
Chính là điện thoại của anh Hoàng.
Nạn nhân bị giết thứ nhất.
Khi đó Nam mới nhận tội và thành khẩn khai báo.
Vì không có tiền đi thăm bạn gái.
Đang ốm ở Ninh Thuận.
Vào tối muộn ngày 10 tháng 9 năm 2000.
Nam gặp ông Trần Trung Hoàng.
Sau đó, ông Hoàng rủ Nam đi tâm sự.
Biết người này là dân đồng tính.
Nên Nam đồng ý lên xe ông Hoàng.
Tuy nhiên, khi đến khu vực vắng vẻ.
Ở kênh nổi xã Tân Mỹ Chánh.
Thành phố Mỹ Tho.
Nam yêu cầu ông Hoàng dừng xe lại.
Ông Hoàng mất cảnh giác.
Nam dùng dao tấn công từ phía sau.
Đâm liên tiếp 15 nhát vào cổ, lưng, bả vai, vùng ngực.
Làm cho ông này gục xuống tử vong tại chỗ.
Sau đó, Nam lấy một chiếc điện thoại iPhone.
Rồi lên xe máy của ông Hoàng tẩu thoát.
Chiếc xe Nam bán với giá 8 triệu đồng.
Khi hết tiền.
Nam tiếp tục quay về thành phố Mỹ Tho.
Và gây án.
Rạng sáng ngày 16 tháng 10 năm 2014.
Nam thuê anh Lê Hoàng Thanh.
Là người hành nghề xe ôm.
Chở từ Nguyễn Thị Thành, thành phố Mỹ Tho.
Về chợ gạo.
Khi đến khu vực vắng người qua lại.
Ở thị trấn Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Từ phía sau.
Nam rút dao đâm 12 nhát vào lưng và cổ.
Làm cho anh Thanh ngã gục xuống đường.
Rồi Nam cướp xe tẩu thoát.
Sau đó anh Thanh cố vươn người.
Bò vào nhà dân nhờ giúp đỡ.
Nhưng trên đường đi cấp cứu thì anh Thanh đã tử vong.
Vì thấy việc gây án trót lọt không để lại dấu vết.
Nên Nam nảy sinh ý định tiếp tục thực hiện tội ác này.
đêm ngày mười chín tháng mười năm hai nghìn mười bốn
Nam nhờ anh Trần Văn Lâm.
Cũng hành nghề xe ôm.
Chở từ ngã ba Trung Lương về huyện Chợ Gạo.
Cũng như những lần trước.
Chỉ đi một đoạn đến nơi vắng vẻ.
Ở khu dân cư ấp Long Thạnh.
Xã Long Bình Điền, thành phố Mỹ Tho.
Nam bất ngờ tấn công anh Lâm bằng 13 nhát dao.
Làm cho người xe ôm gục chết tại chỗ.
Sau đó Nam lấy xe máy và ví tiền của nạn nhân.
Thản nhiên rời khỏi hiện trường.
4 năm 2015, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Hoài Nam.
Với thủ đoạn hết sức giả màng.
Nguyễn Hoài Nam đã sử dụng dao chuẩn bị sẵn.
Đâm quyết liệt nhiều nhát vào những vùng nguy hiểm của nạn nhân.
Nhằm tước đoạt mạng sống của người khác để chiếm đoạt tài sản.
Phục vụ cho việc tiêu xài cá nhân.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Hoài Nam không những đã trực tiếp xâm hại đến tính mạng.
Mà còn xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản hợp pháp của người khác.
Được pháp luật bảo vệ, gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội tại địa phương.
Tòa tuyên án bị cáo Nguyễn Hoài Nam tử hình về tội giết người.
Tám năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt tử hình.
Đây là bản án thích đáng cho kẻ đã cướp đi mạng sống của ba người.
Nếu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang không phá được vụ án.
Bắt Nguyễn Hoài Nam kịp thời.
Rất có thể Nam sẽ tiếp tục gây án.
Danh sách nạn nhân có thể sẽ còn tiếp tục.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 29 tháng 11 năm 2013.
Một người phụ nữ đi làm nghề mua bán đồng nát qua bờ đê sông Nhuệ.
Gần khu vực Chùa Đậu và Nghĩa Trang thôn Gia Phúc.
Xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đã phát hiện một xác nam giới đã cháy đen.
Mặt mũi biến dạng trong tư thế nằm ngửa dưới đất.
Hốt hoảng không tin vào mắt mình.
Người phụ nữ đã vội chạy đến báo với quản trang khu vực nghĩa địa này.
Và ngay sau đó những thông tin ban đầu về xác chết.
Báo đến cơ quan công an.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã giao cho đội trọng án 2.
Phòng cảnh sát hình sự lập tức đến hiện trường.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ khác.
Như phòng kỹ thuật hình sự công an huyện Thường Tín.
Để kịp thời tổ chức điều tra.
Chúng tôi đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Một là phối hợp công an huyện Thường Tín để bảo vệ hiện trường.
Cái thứ hai nữa là họp nhanh với cả các lực lượng tham gia cái việc điều tra vụ án.
Gồm có công an huyện Thường Tín, phòng PC 45, phòng PC 54.
Và lực lượng công an ở địa phương, công an xã.
Lực lượng ủy ban nhân tại ủy ban nhân xã.
Thế và đã phân công rất là nhanh.
Cái việc là tiến hành điều tra khám phá ngay vụ án.
Để làm sao đảm bảo được cái tính một.
Là cái hiện trường nó đang còn nóng như vậy.
Cái thứ hai nữa là đối tượng thời gian gây án nó là rất gần.
Thì chúng ta có thời gian để mà truy nguyên được đối tượng.
Và làm rõ được nội dung vụ án nhanh nhất.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, xác định thi thể nạn nhân.
Bị đâm nhiều nhát dao vào vùng lưng, gáy, ngực.
Xung quanh khu vực gây án vẫn còn nhiều vết máu.
Khi tiếp cận đến hiện trường là chúng tôi có tiến hành công tác khám nghiệm ngay.
Và trong quá trình khám nghiệm thì chúng tôi đã phát hiện ra được.
Rất nhiều các cái dấu vết nó còn để lại trên hiện trường.
Ví dụ như là các cái dấu vết máu vương vãi khắp trên hiện trường.
Thế rồi các cái dấu vết mà có cái màu thâm đen.
Mà cái dấu vết đấy là coi như chúng tôi kiểm tra và phát hiện nó có mùi xăng dầu.
Tiếp đến là ở cạnh đó là có những cái tàn than tro.
Nó cháy từ trên phía mặt đường kéo xuống coi như là cái ta luy đường.
Và đến tới vị trí coi như của nạn nhân nằm.
Xung quanh khu vực vị trí nạn nhân là có rất nhiều các cái lá cây.
Nó bị cháy táp lá, đặc biệt là trên coi như tử thi là toàn bộ quần áo.
Đầu, tóc, mặt và tương đối là toàn thân của tử thi là đều bị cháy than hóa.
Người cơ thể tử thi thì bị co quắp và biến dạng.
Mặt thì bị ám khói coi như rất đen, cho nên cái khả năng nhận diện ra đối tượng là rất khó khăn.
Ban đầu chúng tôi xác định như thế.
Căn cứ vào một số các cái dấu vết ở trên coi như tử thi nữa là có rất nhiều coi như các cái thương tích.
Các cái vết đâm trên cơ thể cả phía trước và cả phía sau.
Cho nên là bước đầu coi như chúng tôi có những cái nhận định đánh giá.
Về đây là một vụ giết người.
Kết quả khám nghiệm ban đầu của phòng kỹ thuật hình sự cho thấy.
Nạn nhân đã chết do mất máu cấp, sau đó bị đốt xác bằng xăng.
Thời gian xảy ra án mạng được nhận định cách thời điểm nhân chứng phát hiện không lâu, khoảng đêm hôm trước.
Nơi xảy ra vụ án là khu vực đê ngay sát nghĩa trang vắng người qua lại.
Nên khả năng thủ phạm đã có dự tính trước khi điều nạn nhân đến đây để gây án.
Xác chết đã không còn nguyên vẹn, cũng không còn dấu hiệu để nhận diện.
Một câu hỏi lớn đặt ra cho các điều tra viên lúc này là làm thế nào để xác định được danh tính nạn nhân.
Vì thế là chúng tôi cũng đã phải triển khai rất là nhiều mũi. Đi thứ nhất.

đi thứ nhất là đi ra sát lại hiện trường để xem có ai phát hiện được nạn nhân đi vào xuất hiện tại khu vực hiện trường lúc nào không
Đi từ hướng nào.
Đấy là những cái vấn đề mà chúng tôi phải cử rất nhiều lực lượng làm những cái việc ý.
Cái thứ hai là phải làm sao tổ chức khám nghiệm thật kỹ để sau này lấy lại cái hình ảnh.
Thì mới tiến hành tổ chức điều tra nó mới có hiệu quả được.
Thì xong trong quá trình làm thì cũng là rất nhiều giờ, huy động rất là đông cán bộ chiến sĩ.
Ngoài cái việc là xác định tung tích lại còn phải bảo vệ hiện trường để khám nghiệm.
Để xác định xem là nạn nhân độ tuổi, chiều cao.
Đấy thì mới để xác định được cái tung tích nạn nhân.
Các điều tra viên đã tập trung hướng điều tra.
Và một số manh mối.
Để lại tại hiện trường.
Như đầu mẩu thuốc lá.
Mảnh vỡ của chiếc mũ bảo hiểm.
Do bị va đập mạnh với quai mũ.
Bị đốt cháy dở dang.

bị đốt cháy rở ràng
Cái vùng cằm.
Có nhu cầu tử thi.
Vẫn còn để lại một cái.
Sợi dây quai mũ.

Phía sau gáy mặc dù đã bị cháy rất nhiều.
Nhưng vẫn còn lại một mảnh nhựa của cái mũ bảo hiểm đó.
Cho nên là coi như chúng tôi.
Xác định là đây là một vụ giết người cướp xe.
Xe máy mà coi như ở đây là.

cho nên là quan nhẫn chúng tôi này

nhật định vụ án

Giáp ranh ở các huyện, các quận là chúng tôi đã rất nhanh, chúng tôi đã triển khai lực lượng.
Đi rà soát tất cả các địa bàn, các bến xe, các nhà ga, các cái nơi trung tâm mà có nhiều xe ôm.
Để rà soát ngay cái người có đặc điểm như vậy.
Có cái đặc điểm này, mặc quần áo như vậy, dáng người như vậy, ăn mặc như vậy.
Thế và qua quá trình là chúng ta làm rất nhanh.
Thì đến đầu giờ chiều chúng ta đã xác định được tung tích nạn nhân là một cái bị hại mà người ta xuất phát.
Là từ bến xe phía Nam chở đối tượng đi.
Danh tính nạn nhân dần được xác định là ông Mai Hồng Quảng, 59 tuổi, quê ở huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Trú tại tổ 27 phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Theo nguồn tin thì trước đây ông Quảng làm công nhân trong nhà máy cơ khí CK120 trên đường Trương Định, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và được cơ quan phân cho một căn nhà tập thể ở tổ 27 phường Giáp Bát.
Ông Quảng cũng từng có tới 3 đời vợ.
Người con nhưng không sống chung với ai.
Và ở một mình tại căn nhà mà cơ quan phân cho.
Cách đây 5 năm, ông Quảng về hưu và sống bằng nghề chạy xe ôm ở cổng sau của bến xe Giáp Bát.
Thường ngày hàng xóm vẫn thấy ông đi làm từ 19 giờ đến 22 giờ thì trở về nhà.
Bác Quảng là hàng xóm nhà tôi, thì bác cũng là xe ôm mà tôi cũng là xe ôm.
Thế thì nói chung là bác cái sinh hoạt thì rất đều đặn.
Và bác ấy đi thì hôm nào muộn lắm là tầm 10 giờ 10 rưỡi.
Còn đa phần là bác ấy về sớm hơn vì bác ấy bản thân là sống có một mình.
Thế thì cái hôm mà xảy ra cái vụ án ấy thì là bác ấy đi thì 9 giờ.
Bác ấy quay về nhà, bác có mặc thêm quần áo thì bác lại nổ máy, bác lại đi.
Từ những đặc điểm về nhân thân đã khiến cơ quan điều tra đặt câu hỏi.
Liệu cái chết của nạn nhân có liên quan đến chuyện tình ái hay không?
Có lẽ là chúng tôi cũng đặt ra nhiều giả thiết ngay từ đầu.
Bởi vì là bị hại cũng là người ở độc thân, cũng đã có gia đình nhưng mà cũng đã ly hôn.
Và vợ con thì ở riêng.
Thế nhưng qua nắm tình hình ở địa phương thì thấy rằng là.
Một là cái người bị hại người ta ở là rất là chan hòa, nhẹ nhàng, không có va chạm với ai.
Cái thứ hai là chủ yếu là đi làm thêm buổi tối thôi, chứ ban ngày không đi.
Thế mà là một con người là lúc nào cũng chỉnh chu ăn mặc.
Rất đàng hoàng, sạch sẽ.
Cho nên là cái việc mà xác định là có việc mâu thuẫn ở bên ngoài là rất ít.
Quần chúng nhân dân cung cấp như vậy.
Thế và tối hôm trước thì người ta vẫn xác định là bị hại vẫn cứ đi về nhà.
Lúc trước 6 giờ.
Thế cho nên với những cái nhận định và cái xác minh ban đầu ấy.
Chúng tôi khẳng định rằng là những cái nguyên nhân về vấn đề mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Thế rồi mâu thuẫn về tình ái là khả năng rất ít.
Mà chủ yếu là do cái đối tượng.
Là do quen biết trong vấn đề là.
Lĩnh vực chở xe ôm, chở đi chở lại nhiều lần.
Cho nên là biết được cái quy luật hoạt động của bị hại.
Cũng như là cái việc bị hại ở một mình như vậy.
Cho nên dẫn đến cái việc là nảy ra ý định để mà giết bị hại để cướp tài sản.
Liên tiếp sau đó là những cuộc hội ý chớp nhoáng được diễn ra.
Và sau khi đi đến thống nhất.
Các điều tra viên nhận định nhiều khả năng nạn nhân bị đối tượng cướp xe ôm.
Sau đó đốt xác phi tang.
Nhận định này dường như hơi táo bạo.
Ít phù hợp với quy luật của các vụ cướp xe ôm thông thường.
Tuy nhiên nó lại phù hợp với tính chất.
Những vụ án xảy ra gần đây vì mục đích che giấu hành vi phạm tội của mình.
Mà các đối tượng có thể ra tay man dợ với nạn nhân.
Khiến cho cơ quan điều tra khó tìm ra được tung tích của nạn nhân.
Tuy nhiên có một câu hỏi lớn chưa có được lời giải đáp.
Trong vụ án này.
Là thủ phạm có phải là người quen, thân với nạn nhân hay không?
Bằng cách nào để tìm ra thủ phạm?
Những câu hỏi nghi vấn luôn được đặt ra.
Liệu thủ phạm giết nạn nhân cướp tài sản là chiếc xe máy?
Hay có mục đích nào khác?
Các điều tra viên tiếp tục chia thành nhiều mối đi xác minh về những thông tin liên quan đến nạn nhân.
Đồng thời triển khai các kế hoạch để truy tìm thủ phạm.
Tại khu vực bến xe Giáp Bát xác minh.
Một số người biết việc như cánh xe ôm là đồng nghiệp của ông Quảng.
Thì được biết.
Khoảng 19 h 30 ngày 28 tháng 11.
Ông Quảng có đi xe máy hiệu Jupiter màu đỏ biển kiểm soát.
Chở một thanh niên cao gầy, tóc rũ trước trán.
Đi đâu không rõ.
Và không thấy quay lại.
Thực ra là hai anh em vẫn còn đùa cũng dựng xe ở đấy.
Lúc ý tầm là khoảng.
Đùa thì tôi lại có khách tôi đi trước.
Thì là lúc về.
Thì lúc tôi chạy về quốc khách về ở.
Chở giả khách ở Hà Đông xong tôi về.
Tôi về thì là tôi thấy ông đi rồi.
Lúc ấy tầm khoảng 7 giờ thôi.
Lúc ấy tầm khoảng 7 giờ thôi.
Thì là tôi thấy đứng mãi.
Chẳng thấy ông Quảng về.
Chứ còn đến hôm sau.
Thì bắt đầu em mới thấy.
Coi là công an bắt đầu mới xuống đây.
Tới hỏi vụ.
Ông Quảng bị.
Giết ở dưới.
Ở dưới Chùa Đậu.
Qua quan sát của điều tra viên.
Thì tại bến xe này được lắp đặt.
Nhiều camera giám sát các hoạt động.
Của khách ra vào bến.
Với kinh nghiệm nhiều năm.
Trong điều tra các vụ án mở.
Các điều tra viên nhận thấy.
những chiếc camera của bến xe này

Hữu ích để tìm ra đối tượng phạm tội.
Trong các vụ án hình sự.
Có thể những camera này.
Sẽ ghi lại những hình ảnh.
Mà đối tượng đã đến thuê ông Quảng trở đi.
Tiếp tục tìm hiểu sâu.
Về thông tin cũng như.
Tìm cách nhận diện được đối tượng.
Các điều tra viên đã làm việc với.
Ban quản lý bến xe phía Nam.
Đề nghị được cung cấp toàn bộ hình ảnh giám sát.
Từ hệ thống camera.
Quanh khu vực bến xe.
Qua rà soát hàng.
tà soát hàng trăm tiếng hình ảnh
Do camera ghi lại.
Thì phát hiện người đàn ông lái xe ôm.
Được xác định là ông Quảng.
Chở một đối tượng có đặc điểm nhận dạng.
Giống như lời khai của nhân chứng.
Đã cung cấp trước đó.
Đi trên chiếc xe Jupiter màu đỏ.
biển kiểm soát hai mươi chín i mười năm nghìn tám trăm tám mươi một
Manh mối về đối tượng.
Đã được hé mở.
Nhưng tìm đối tượng có đặc điểm nhận dạng như trên.
Ở đâu đặt ra cho cơ quan điều tra lúc này.
Tổ công tác chúng tôi được phân công rà soát.
Tại khu vực mà nơi ông Quảng.
Hành nghề đón xe ôm.
Tại đây thì chúng tôi đã tiến hành.
Phát động quần chúng gặp gỡ tất cả các.
Người hành nghề xe ôm.
Thường đứng đón khách cùng với ông Quảng này.
Thứ hai là gặp gỡ những người mà.
Hành nghề bán hàng rong.
Những người bán quán nước tại khu vực bến xe Giáp Bát.
Và qua thông tin mà những người dân.
Người dân cung cấp.
Thì bản thân chúng tôi đã.
Qua gặp gỡ những người này.
Đã dựng lên được đặc điểm đối tượng và đối tượng.
Qua người dân cung cấp là cao khoảng.
Gần mét 7 và dáng người gầy.
Khuôn mặt nhỏ.
Và đối tượng này cũng đã nhiều lần trước đó.
Thuê ông Quảng chở xe ôm đi rồi.
Sau khi mà có được.
Thông tin đặc điểm đối tượng.
Ngay lập tức chúng tôi báo cáo về lãnh đạo phòng.
Để tập trung để xác minh.
Trong khi ấy.
Một mũi điều tra viên khác được cử đi.
Xác minh về chiếc Jupiter.
Mang biển kiểm soát.
Tại các cửa hiệu cầm đồ.
Chợ xe cũ.
Sau một thời gian kiểm tra hơn 20 hiệu cầm đồ nghi vấn.
Các điều tra viên đã phát hiện.
Có 15 chiếc xe Jupiter màu đỏ.
Giống chiếc xe của ông Quảng.
Trong đó có một chiếc mới được cầm cố.
vào đêm hai mươi tám tháng mười một năm hai nghìn mười ba
Tại một cửa hiệu cầm đồ.
Thuộc địa bàn xã Phú Mỹ.
Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra sổ sách ghi chép.
Của cửa hàng này.
Thì phát hiện.
Chiếc Jupiter mang tên ông Mai Hồng Quảng.
Quê Ninh Bình.
Trùng với tên nạn nhân.
Có cả chứng minh nhân dân.
Mang tên ông Quảng.
Và giấy tờ xe.
Cũng theo mô tả.
Của chủ hiệu cầm đồ.
Thì đối tượng đặt xe.
Có nhiều đặc điểm.
Giống với đặc điểm.
Của đối tượng.
Ngồi sau xe ôm của ông Quảng.
Tại bến xe Giáp Bát.
Trong sổ ghi chép.
Của hiệu này.
Vẫn còn lưu bản.
Chứng minh nhân dân.
Photo của người.
Đến cầm xe.
Người đó tên là.
Nguyễn Văn Đạt.
Quê tại Yên Thịnh.
Huyện Yên Định.
Tỉnh Thanh Hóa.
Thông tin này.
Là một trong những.
Manh mối quan trọng.
Để tìm ra thủ phạm.
Ngay lập tức.
Các điều tra viên.
Báo về trung tâm chỉ huy.
Đồng thời làm thủ tục.
Thu giữ chiếc xe máy.
Là vật chứng.
Của vụ án.
Để phục vụ công tác điều tra.
Qua rà soát.
Tại cửa hàng cầm đồ.
Tại khu vực.
Của Từ Liêm.
Tại cửa hàng cầm đồ.
Của anh Mai Thanh Tuấn.
Chúng tôi đã phát hiện ra.
Đối tượng trước đó.
Giết hại ông Quảng.
Mang xe máy đến.
Và cầm cố.
Cho chỗ cửa hàng của anh Tuấn này.
Khi phát hiện được.
chiếc xe máy
Thì tổ công tác.
Rất vui mừng.
Và thông tin ngay lập tức.
Đã được báo cáo.
Ban chỉ huy.
Xác định là đối tượng.
Nguyễn Văn Đạt.

993 ở Yên Định, Thanh Hóa.
Sau khi chúng tôi.
Xác định về đối tượng Đạt.
Chúng tôi đã.
Dựng lại tất cả.
Những mối quan hệ.
Là người thân của Đạt.
Nhưng bước đầu thì.
Những người thân của Đạt.
Không xác định được.
Đạt cư trú ở đâu.
Nhưng về quê quán.
Thì chúng tôi đã.
Xác minh làm rõ.
Chúng tôi tổ chức lực lượng.
Truy tìm ra.
Một mũi trinh sát.
Được cử đi Thanh Hóa.
Để xác minh.
Nhân thân đối tượng.
Nguyễn Văn Đạt.
Tại đây lực lượng công an.
Địa phương cho biết.
Nguyễn Văn Đạt.
Có hộ khẩu thường trú.
Tại xã Yên Thịnh.
Huyện Yên Định.
Nhưng đối tượng này.
Đã đi làm ăn.
Ở Hà Nội.
Gần 2 năm nay.
Thông qua số nguồn tin.
Nhân dân cung cấp.
Nguyễn Văn Đạt.
Đã về quê.
Từ trưa 29 tháng 11.
Và đang có mặt.
Qua trao đổi.
Những thông tin.
Về đối tượng.
Ban chuyên án quyết định.
Bắt Nguyễn Văn Đạt.
Trước lúc bình minh. Quê Đạt thì ở vùng núi, rất là đường rất là khó đi. Nhưng khi
Chúng tôi đi được về đến ủy ban xã thì chúng tôi đã liên lạc với công an huyện, công an.
Trước sự chứng kiến của chính quyền địa phương.
Xã hội Công an thành phố Hà Nội để phục vụ công tác đấu tranh khai thác. Sau nhiều cuộc xét hỏi.
Đạt vẫn không khai nhận hành vi sát hại ông Quảng.
Để cướp xe.
Tuy nhiên, các điều tra viên.
Đã thay đổi chiến thuật hỏi cung.
Kết hợp với việc đưa ra những chứng cứ.
Cuối cùng Nguyễn Văn Đạt đã phải cúi đầu khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vậy vì sao Nguyễn Văn Đạt?
Lại giết người cướp tài sản.
Đạt khai chỉ vì cần tiền.
Để bao cho bạn gái.
Cách đây vài tháng.
Đạt tình cờ làm quen với một cô gái khá xinh.
Là ca sĩ chuyên hát.
Ở các tụ điểm quán bar.
Không hiểu sao cô ca sĩ này cũng thích hắn.
Trong khi một kẻ làm nghề hàn xì.
Cửa sắt như hắn.
Một tháng giỏi lắm cũng chỉ kiếm được vài triệu tiền lương.
Không đủ để mua son phấn cho cô.
Vay tiền bạn bè nhiều cũng ngại.
Đạt đã liều lĩnh.
Nghĩ đến việc thuê xe ôm rồi giết.
Cướp lấy tiền.
khoảng mười chín h ngày hai mươi tám tháng mười một năm hai nghìn mười ba
Nguyễn Văn Đạt mang theo con dao nhọn.
Đi xe buýt từ Vĩnh Quỳnh.
Nơi hắn thuê trọ đến bến xe Giáp Bát.
Và xà vào một hàng nước.
Ngồi tìm cơ hội gây án.
Con mồi mà hắn nhắm tới là ông Quảng.
Vì đã hai lần hắn thuê ông chở.
Nên biết ông Quảng thường mang theo tiền.
Đồng thời, hắn nghĩ.
Ông Quảng già rồi.
Nếu có chống cự thì cũng khó mà chống lại được.
Một thanh niên như hắn.
Ông Quảng có chiếc xe máy Yamaha Jupiter.
Còn khá mới.
Theo định giá của Đạt thì chiếc xe này.
Thuộc loại đắt tiền nhất.
Trong số xe dùng để chở khách ở bến xe Giáp Bát.
Đạt thuê ông Quảng trở về nhà bạn.
Ở Thường Tín, Hà Nội với giá 150.000 đồng.
Vì đã một vài lần trở Đạt.
Nên ông Quảng không mảy may nghi ngờ.
Đi qua khu vực Thường Tín, Đạt bảo ông Quảng.

Qua khu vực chùa Đậu.
Đường đến chùa Đậu phải rẽ theo một triền đê dưới dòng sông Nhuệ.
Đến đúng đoạn vắng vẻ nhất.
Đạt bảo ông Quảng dừng xe.
Và cho hắn mượn chiếc điện thoại.
Để hắn liên lạc với người quen.
Xe dừng lại, Đạt giả vờ đi xuống một đoạn.
Để gọi điện thoại.
Khi quay lại, hắn bất ngờ rút con dao nhọn.
Thủ sẵn trong người.
Đâm từ phía sau liên tiếp vào vai.
Khiến người xe ôm tử vong ngay lập tức.
Sau đó, hắn tàn nhẫn.
Rút vòi xăng từ xe.
Đổ vào vỏ chai la vi.
Đã chuẩn bị sẵn.
Rồi tưới lên người của nạn nhân.
Châm lửa đốt.
Chưa hết, hắn.
Đạp xác của người xe ôm xấu số.
Xuống triển đê.
Vì sợ nếu để xác ở trên đường.
Sáng ngày hôm sau.
Người dân đi qua.
Sẽ nhanh chóng phát hiện.
Sau khi gây án, Đạt đã mang xe của ông Quảng.
Đi đặt ở hiệu cầm đồ trên địa bàn huyện Từ Liêm.
Lấy 4,5 triệu đồng.
Rồi đón xe khách về quê lẩn trốn.
Hắn không ngờ.
Lực lượng công an lại tìm ra hắn nhanh đến thế.
Đối tượng Đạt là đối tượng trực tiếp gây án.
Là đối tượng là còn rất trẻ.
Cái thứ hai là bản thân gia đình ở quê.
Là một gia đình rất cơ bản.
Mẹ làm nông nghiệp nhưng bố làm ở ủy ban xã.
Thế rồi có rất nhiều.
Các anh chị em, các cô chú trong gia đình.
Làm ở công an xã, ủy ban nhân xã.
Và bản thân Đạt cũng được nuôi ăn học rất cơ bản.
Sau đó lớn lên thì đi lên Hà Nội.
Và đã làm thuê qua nhiều địa điểm rồi.
Và phải nói rằng quá trình làm thì cũng rất tốt.
Không vấn đề gì.
Nhưng ở đây chúng ta thấy rằng này.
Trong quá trình đi làm.
Các cháu nó phát sinh ra những vấn đề.
Ví dụ như là quan hệ nam nữ.
Vấn đề ăn chơi đua đòi.
Vấn đề sử dụng tiền vào những việc.
Ví dụ như là cờ bạc.
Rồi chơi điện tử thâu đêm suốt sáng.
Hoặc là mua quà tặng sinh nhật.
Thì từ những việc đấy nó xuất phát những việc là cần tiền.
Và những việc từ cần thiết không chính đáng.
Không do cái sức lao động mình làm ra.
Thế cho nên là các cháu nó dễ dẫn đến một cái việc là gì?
Là phạm tội.
Mà trong một phút rất là.
Suy nghĩ rất là đơn giản thôi.
Các cháu có thể tước đoạt đi tính mạng.
Sự sống của người khác.
Để cưỡng đoạt một cái xe máy.
Hoặc là những cái tài sản có giá trị khác.
Mà trong vụ cháu Đạt là một điển hình.
Thì thông qua vụ án này chúng tôi cũng cảnh báo là gì?
Đối với các cháu thanh thiếu niên hiện nay.
Ở các miền quê lên các tỉnh.
Đặc biệt như Hà Nội.
Để làm ăn sinh sống là một nhu cầu hết sức cấp thiết.
Đối với cả mọi người thôi.
Nhưng mà trong quá trình sinh sống làm việc.
Thì làm sao đấy chúng ta một là giữ được.
Cái chất của người lao động.
Cái thứ hai là chúng ta sinh hoạt.
Ăn ở, thế rồi là.
Tiêu pha và các quan hệ khác nó đúng mực.
Nó đúng với cả cái việc mà mình.
Có thể đồng tiền mình kiếm ra được.
Và không để các đối tượng khác lợi dụng.
Hoặc là các cái phim ảnh độc hại.
Những là các cái việc tiêu cực ngoài xã hội đó.
Nó ảnh hưởng đến.
Tác động đến đời sống của mình.
Và từ những việc đấy là các cháu rất dễ hư.
Dẫn đến cái việc là gì?
Là sử dụng đồng tiền nó không có mục đích chính đáng.
Và kiếm tiền không có mục đích chính đáng.
Và từ đó nó sẽ phát sinh ra các loại tội phạm.
Với những nỗ lực và quyết tâm cao.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Lực lượng công an Hà Nội.
Đã phá nhanh vụ án.
Bắt thủ phạm phải đền tội trước pháp luật.
Nhưng điều mà dư luận đặt câu hỏi ở đây.
Là vì sao một thanh niên nông thôn.
Với một nhân thân tốt.
Mới ra Hà Nội hơn 2 năm.
Mà bỗng chốc lại trở thành kẻ tội đồ.
Vì sự tha hóa của con người.
Hay vì những tác động xấu của môi trường xã hội.
Thưa quý vị.
Khi Đạt bị bắt giữ.
Cả khu xóm nhỏ ở xã Yên Thịnh.
Trở nên náo loạn.
Bởi tiếng gào khóc của những người thân trong gia đình Đạt.
Vốn là một người lao động thuần phác.
Không tiền án tiền sự.
Kiếm sống ở Hà Nội từ năm 17 tuổi.
Chỉ vì cố kiếm tiền.
Để phục vụ các thú vui thành thị.
Đạt đã phạm tội ác dã man.
Thực trạng này lâu nay đang diễn ra.
Và gây đau đớn cho không ít gia đình.
Trở thành nỗi nhức nhối của toàn.
Xã hội.
Trong mỗi vụ án.
Dù kẻ thù ác có tinh vi đến đâu.
Cũng không tránh khỏi lưới trời.
Vậy mà sao những kẻ như Nguyễn Văn Đạt?
Vẫn không ngộ ra được điều đơn giản ấy.
Để giờ đây trước mắt hắn.
Sẽ là bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Chương trình Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến đây là hết.